chỉ cái vùng đấy là chịu phải chịu tác động một cách khác toàn bộ cơ thể không phải chịu tác động

thì sẽ tốt hơn chẳng hạn như uống thuốc ăn xinh
thì toàn bộ cơ thể mình cả hệ tiêu hóa cũng bị tác động bởi thuốc ăn xinh
do đó là việc hấp thụ rồi việc tăng sức đề kháng này là bị giảm đi

thì mình bỏ cái mình chỉ giải quyết cái chỗ mà mình bị bệnh
mà cơ thể không phải chịu tác động quá hay gì cả
và đồng thời cái ưu điểm nữa là plasma là không có nó dụng phụ

Mà kích thích liền vết thương tại chỗ nó cũng diễn ra rất là nhanh và đồng thời cũng là tại chỗ thôi, thì là mình mọi cái mình chỉ giải quyết, mình giải quyết cái chỗ mà mình bị bệnh mà cơ thể không phải chịu cái tác động có hại gì cả. Và đồng thời cái ưu điểm nữa là plasma là không có tác dụng phụ. Chúng tôi đã làm các cái đề tài với các bệnh viện, chúng tôi quan sát và nghiên cứu và thống kê.
Thì thấy rằng là trung bình so với các y văn của những năm trước ghi lại.
Thì khi sử dụng plasma thì vết thương sẽ nhanh lành hơn khoảng 2 cho đến 3 ngày.
Như vậy cái chi phí của bệnh nhân phải trả là nó giảm xuống.
Bệnh nhân không phải nằm viện lâu hơn, rồi người nhà không phải chăm sóc lâu hơn, vân vân.
Thì cái đấy là một cái ưu điểm khá là khác biệt so với các phương pháp khác.
Thưa anh Thế Anh, với sự thành công của y học plasma trong điều trị vết thương.
Thì trong tương lai các anh có kế hoạch phát triển dự án này?
Ở một cái mức độ khác hoặc là trong những lĩnh vực khác nữa không ạ?
Hiện tại chúng tôi có khoảng 200 cơ sở y tế đang sử dụng.
Nhưng mà cũng rải rác ở rất nhiều nơi.
Và nếu trong tương lai thì chắc là chúng tôi cũng sẽ cố gắng để hầu hết các bệnh viện trong cả nước.
Là có khả năng sử dụng được sử dụng cái sản phẩm công nghệ này.
Trong cả nước mình thì khoảng 1.000 bệnh viện từ tuyến huyện trở lên.
Thì như vậy chúng tôi mới phát triển được khoảng 10 đến 15% thị phần.
Là sẽ phát triển plasma vào các ứng dụng mới như là plasma trong nông nghiệp.
Hiện nay ở Nhật đang có một cái chương trình rất lớn về cái áp dụng plasma trong nông nghiệp.
Để tạo ra cái nông nghiệp sạch.
Thì đấy là một hướng có tiềm năng.
Và hiện nay chúng tôi đã có những cái prototype đầu tiên cho các cái thiết bị plasma ứng dụng công nghiệp.

Plasma về trong ứng dụng trong môi trường thì cũng rất là tốt.
về việc sử dụng mùi sử dụng khí sử dụng nước là cũng là một cái định hướng tương lai của plasma

Nước là cũng là một cái định hướng tương lai của Plasma, của nhóm của công ty chúng tôi, để giải quyết được những cái vấn đề mà xã hội đang cần.
Xin chúc cho các dự án của các anh trong tương lai sẽ thành công hơn nữa.
Và cảm ơn các anh một lần nữa đã tham gia chương trình Câu chuyện khởi nghiệp của Truyền hình Nhân dân.
Chiếc máy Plasmamed của tiến sĩ Hoàng Tùng và tiến sĩ Thế Anh.
Đã được Bộ Y tế cấp giấy chứng nhận đăng ký lưu hành sản phẩm trang thiết bị y tế.
Việt Nam trở thành một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Ứng dụng thành công công nghệ plasma lạnh điều trị trong y tế và thẩm mỹ.
Không những thế, với rất nhiều chiếc máy cung cấp cho thị trường.
Họ đã thành công khi khởi nghiệp, khi không để những sáng chế chỉ nằm trên giấy.
Mà đi vào phục vụ người dân trong cuộc sống thực tế.
Những đóng góp đó.
Vẫn đang ngày ngày âm thầm làm xoa dịu những vết thương của những người bệnh.